Tinh thần lớn là vẫn phải giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát tốt lạm phát.
Củng cố niềm tin xã hội, niềm tin thị trường, niềm tin doanh nghiệp.
Ngăn chặn nguy cơ tốc độ đảo chiều sau 2 năm khởi sắc.
Đồng thời thực hiện nhất quán đối với mục tiêu tăng trưởng cuộc sống và môi trường.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2018 về kinh tế xã hội diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ.
Cần phải trực tiếp hơn, sát sao hơn, quyết liệt hơn để triển khai các giải pháp.
Các nhiệm vụ của ngành lĩnh vực mình phụ trách.
Các bộ trưởng, các trưởng ngành cần có kế hoạch cụ thể, phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Giao trách nhiệm kiểm tra đôn đốc về các nhiệm vụ.
Nhất là tháo gỡ các thể chế đang ràng buộc sự tăng trưởng và phát triển của đất nước.
Chúng ta có rất nhiều quy định, chúng ta có những hội nghị bằng rất sâu những giải pháp.
Đã chỉ rõ những cái bất cập tồn tại để mà tháo gỡ.
Nhưng mà đâu đó.
Cấp này cấp khác vẫn có sự trì trệ trong phát triển đất nước.
Làm ảnh hưởng đến không chỉ tốc độ tăng trưởng mà niềm tin của người dân.
Thủ tướng nhấn mạnh các bộ trưởng cần phải nghiêm túc xem xét lại vấn đề giải ngân.
Trong lĩnh vực bộ mình quản lý, trong đó có xem xét năng lực và trách nhiệm của ban quản lý dự án.
Thủ tướng đồng ý không thay đổi các chính sách kinh tế tài chính trong năm hai nghìn hai mươi.
Kể cả thuế môi trường, xăng dầu, cải cách VAT.
Không điều chỉnh các loại hàng hóa dịch vụ công, nhất là giá điện.
Kiểm soát chặt chẽ giá dịch vụ, giáo dục, y tế, không giảm lãi suất cho vay.
Và thay đổi chính sách tiền tệ đã đề ra từ đầu năm.
Tổ công tác của Thủ tướng và Ban chỉ đạo sắp xếp đổi mới doanh nghiệp.
Cần trực tiếp đôn đốc những địa phương có nhiều doanh nghiệp nhưng chậm trễ trong cổ phần hóa.
Và các địa phương cũng cần kiểm soát tốt biên giới, ngăn chặn hàng kém chất lượng vào Việt Nam.
Chúng ta cũng cần kiểm soát tốt biên giới, ngăn chặn hiệu quả hàng công nghệ thấp.
Ồ ạt vào Việt Nam do chiến tranh thương mại.
Đặc biệt lưu ý một số mặt hàng của nước láng giềng có thể sẽ quá cảnh Việt Nam.
Để tìm đường vào Mỹ và do vậy đứng trước rủi ro bị trừng phạt rất cao ở Việt Nam.
Nào là biên phòng, hải quan, quản lý.
Thị trường, vân vân. Các tỉnh biên giới của chúng ta và chú rất chú trọng vấn đề trong lúc.
Đây là một đặc điểm có thể xảy ra với tình hình hiện nay.
Về vấn đề nhập khẩu rác thải vào Việt Nam, Thủ tướng đã giao cho Bộ Giao thông Vận tải chủ trì.
Cùng với các bộ ngành liên quan khẩn trương phân loại.
Giải tỏa hàng ngàn container rác thải đang nằm ở các cảng biển.
Đây là tồn đọng nhiều năm trước đây chứ không phải trong năm nay đâu.
Tôi đã chỉ đạo Bộ Công an điều tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm. Đã yêu cầu thanh tra việc cấp phép nhập khẩu rác thải.
Chất thải ở Việt Nam thời gian qua, hạn chế tối đa việc nhập khẩu phế liệu Việt Nam, trừ những.
Về tình hình tai nạn giao thông.
Xảy ra nhiều vụ nghiêm trọng trong thời gian qua, Thủ tướng yêu cầu cần phải làm rõ lỗi của nhà.
Quản lý. Về vấn đề thiên tai thì ngoài việc dự báo, phòng bị, thông tin, cần phải rà soát.
Chấn chỉnh để giảm thiệt hại cho người dân, cần tăng cường biện pháp xử lý bốn tại chỗ.
Các cấp ngành các địa phương cũng cần chú ý giải quyết khiếu kiện tố cáo.
Nhất là khiếu kiện đông người, đặc biệt phải đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người dân.
Không để kẻ cơ hội chính trị lôi kéo quần chúng biểu tình bạo loạn.